Với chủ đề Doanh nghiệp vì người tiêu dùng, mục tiêu năm 2017 là bảo đảm quyền lợi tiêu dùng.
Sở Công Thương tỉnh Quảng Nam đã tổ chức lễ phát động và diễu hành hưởng ứng Ngày quyền của người tiêu dùng Việt Nam.
Mục đích của buổi lễ là tuyên truyền về việc nói không với thực phẩm bẩn, dùng hàng có nguồn gốc xuất xứ.
Hỗ trợ tư vấn người tiêu dùng miễn phí trên toàn quốc, đồng thời thông tin đến người tiêu dùng 8 quyền.
Và hai nghĩa vụ cơ bản của người tiêu dùng, phổ biến pháp luật và các chính sách về bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Tỉnh đã sử dụng một tổng đài hỗ trợ miễn phí cho người tiêu dùng.
800 6838. Mọi người tiêu dùng đều có quyền tiếp cận đến tổng đài hỗ trợ này để phản ánh với Hội Bảo vệ người tiêu dùng của tỉnh Quảng Nam.
Những cái liên quan đến quyền lợi của người tiêu dùng.
Đây là một cái đợt diễu hành mang tính chất tạm thời nhưng mà hết sức quan trọng.
Để tạo ra nhận thức cho mọi người tiêu dùng trên địa bàn của tỉnh Quảng Nam.
Chúng tôi mong muốn và tha thiết những nhà sản xuất, những người sản xuất kinh doanh và những người tiêu dùng.
Hãy hưởng ứng tích cực, hãy quyền của người tiêu dùng Việt Nam.
Sau buổi lễ, hàng trăm cán bộ, nhân dân và sinh viên đã tham gia diễu hành trên các tuyến phố chính của thành phố Tam Kỳ.
Nhằm tuyên truyền thúc đẩy công tác bảo vệ, nâng cao nhận thức cộng đồng về công tác bảo vệ người tiêu dùng.